Thông tin từ Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, lực lượng công an vừa triệt phá thành công một đường dây buôn bán hung khí, vũ khí sát thương trái phép trên mạng xã hội, thu giữ hàng trăm hung khí các loại và tạm giữ 4 đối tượng để điều tra làm rõ.
Đây là đường dây mua bán vũ khí có quy mô lớn. Để triệt phá đường dây này, lực lượng cảnh sát hình sự đặc nhiệm phải mất thời gian gần 3 tháng theo dõi, điều tra xác minh.
Vào chiều ngày 20 tháng 3, đội hình sự đặc nhiệm thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận 8 đã bất ngờ ập vào kiểm tra, khám xét một căn nhà trọ tại đường Chánh Hưng, quận 8.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện đối tượng Tô Hoài Vũ, sinh năm 1988, ngụ quận 8, cùng ba đối tượng khác đang sử dụng ma túy.
Khám xét căn nhà, lực lượng công an thu giữ số lượng lớn hung khí, vũ khí có độ sát thương cao được cất giấu khắp nơi trong nhà, gồm 225 cây mã tấu.
Cây kiếm nhật, 34 cây lê, khoảng 100 bình xịt hơi cay và súng điện.
Qua điều tra ban đầu, đường dây nhập lậu buôn bán vũ khí này do Vũ cầm đầu, sau đó giao bán trên mạng xã hội.
Hiện các đối tượng cùng tang vật đã được bàn giao cho công an quận 8 để tiếp tục mở rộng điều tra vụ việc.